Thụy Điển tuyên bố đại dịch COVID-19 đã chấm dứt ở nước này.
Bộ trưởng Bộ Y tế Thụy Điển Lena Hallengren phát biểu.
Như những gì chúng ta đã biết về đại dịch này, tôi xin nói rằng đại dịch đã kết thúc.
Thụy Điển ngày 9 tháng 2 dỡ bỏ gần như toàn bộ các hạn chế vốn dĩ đã ít ỏi.
Mà nước này áp dụng trước đó để chống COVID-19, đồng thời dừng hầu hết việc xét nghiệm.
Cho dù sức ép đối với hệ thống y tế vẫn ở mức cao.
Và các nhà khoa học kêu gọi tiếp tục kiên nhẫn trong cuộc chiến chống đại dịch.
Tuần trước, chính phủ Thụy Điển đã công bố sẽ dỡ bỏ các hạn chế còn lại.
Đồng nghĩa với việc tuyên bố đại dịch đã chấm dứt ở nước này.
Khi vaccine và Omicron, biến chủng ít nguy hiểm hơn, đã hạn chế số ca bệnh nặng và tử vong.
Kể từ khi có Covid, Thụy Điển cũng tránh phong tỏa.
Và thay vào đó áp dụng chủ yếu các biện pháp chống dịch mang tính tự nguyện.
Bộ trưởng Bộ Y tế Thụy Điển Lena Hallengren phát biểu trên tờ Dagens Nyheter.
Như những gì chúng ta đã biết về đại dịch này, tôi xin nói rằng đại dịch đã kết thúc.
Đại dịch chưa chấm dứt hẳn như những gì chúng ta đã biết về sự thay đổi nhanh chóng.
Và các hạn chế, có thể nói đại dịch đã hết.
Bà Halligan nói thêm rằng Thụy Điển không còn phân loại COVID là một mối nguy hiểm đối với xã hội.
Từ ngày 9 tháng 2, các quán bar và nhà hàng ở Thụy Điển đã được phép mở cửa đến 11 giờ đêm.
Và không bị hạn chế về số lượng khách.
Hạn chế đối với số lượng người tham dự các sự kiện trong nhà đã được dỡ bỏ.
Người tham gia cũng không còn phải xuất trình chứng nhận đã tiêm vaccine.
Tuy nhiên, các bệnh viện ở Thụy Điển vẫn đang chịu áp lực lớn.
Với khoảng 2.200 bệnh nhân covid cần điều trị ở viện.
Con số này tương tự như những gì Thụy Điển đã trải qua trong làn sóng Covid thứ ba hồi đầu năm 2021.
Chương trình xét nghiệm COVID miễn phí của Thụy Điển bắt đầu giảm từ đầu tháng này.
Và về cơ bản đã kết thúc vào ngày 9 tháng 2.
Nên không ai có thể biết chính xác về số ca nhiễm mới mỗi ngày.
Giáo sư virus học Frederick L thuộc Đại học Umeda.
Một trong những người phê phán gay gắt nhất chính sách không phong tỏa của Thụy Điển.
Nói với hãng tin Deutsche.
Chúng ta cần kiên nhẫn thêm một chút, hãy đợi thêm ít nhất là đôi ba tuần nữa.
Và chúng ta cũng đủ giàu để duy trì việc xét nghiệm.
Căn bệnh này vẫn là một sức ép lớn đối với xã hội.
Tuần này, cơ quan y tế Thụy Điển nói rằng xét nghiệm diện rộng quá là tốn kém.
nếu so với lợi ích.
Nước này đã chi khoảng 500 triệu crown, khoảng 55 triệu USD mỗi tuần.
Cho công tác xét nghiệm covid trong 5 tuần đầu tiên của năm nay.
Và đã chi khoảng 24 tỷ crown cho việc này kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Ngày 9 tháng 2, Thụy Điển ghi nhận 114 ca tử vong do Covid.
Đến nay, virus SARS-CoV-2 đã cướp đi sinh mạng của 16.182 người ở Thụy Điển.
Tỷ lệ tử vong do Covid bình quân đầu người ở Thụy Điển cao hơn nhiều.
So với các nước láng giềng Bắc Âu.
Nhưng thấp hơn so với hầu hết các quốc gia khác ở châu Âu.
Chính trị gia Nga đã tiêm 8 mũi vaccine COVID-19 vẫn phải nhập viện.
Theo một số phương tiện truyền thông, ông Vladimir Zhirinovsky.
Lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do ở Nga.
Người từng tuyên bố đã tiêm 8 mũi vaccine COVID-19 đã phải nhập viện vì bệnh viêm phổi.
Hãng thông tấn TASS dẫn nguồn tin thân cận đưa tin chính trị gia 75 tuổi.
Được đưa đến Bệnh viện Lâm sàng Trung ương nằm ở ngoại đô thủ đô Moscow.
Để dưỡng bệnh trong vài ngày.
Nguồn tin cho biết ông Zhirinovsky đang ở trong tình trạng nghiêm trọng.
Theo các bác sĩ, ông được chuẩn đoán có dịch trong phổi. Một số người trên.
Mạng xã hội suy đoán rằng ông đã mắc COVID-19.
Chiều ngày 9 tháng 2, tờ RBK đã xác nhận ông phải thở máy.
Tờ báo dẫn lời một nguồn tin thân cận cho biết.
Ông Zhirinovsky đang trong tình trạng nghiêm trọng, rất nguy kịch.
Không ai có thể đưa ra bất kỳ đảm bảo nào về khả năng phục hồi của ông.
Trên kênh Telegram Mass tuyên bố lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do.
Đã phải nhập viện vì viêm phổi cả hai bên.
Theo các nguồn tin, 50% đến 70% phổi của ông đã bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, dịch vụ báo chí của Đảng Dân Chủ Tự do đã từ chối trả lời về tình trạng của ông.
Họ cho biết chính trị gia hiện cảm thấy vẫn ổn và vẫn đang làm việc.
Tuy nhiên, nguồn tin không bác bỏ tuyên bố rằng ông đang điều trị tại bệnh viện.
Zhirinovsky, lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do từ năm 1991.
Đã liên tục được bình chọn là chính trị gia được yêu thích nhất ở Nga.
Dù không giữ chức vụ nào trong chính phủ.
Vào tháng 12 năm 2021, trên kênh Telegram cá nhân, chính trị gia này đã tuyên bố.
Ông đã được tiêm 7 mũi vaccine covid mười chín.
Ông kêu gọi, hãy tiêm phòng, tôi đã được tiêm vaccine Sputnik V.
Và lần này là Covivac từ trung tâm Chumakov.
Đây là loại vaccine được chế tạo theo công nghệ virus bất hoạt.
Một công nghệ đã được sử dụng trong nhiều thập niên.
Tổng cộng, tôi đã tiêm 7 mũi vaccine kể từ tháng 9 năm 2020.
Sau đó, ông cho biết mình đã tiêm mũi vaccine thứ 8.
Tôi cảm thấy thật khỏe mạnh, ông nói.
Vào tháng 1, một nghiên cứu sơ bộ cho thấy Nga và Italy đã cùng thực hiện.
Đã cho thấy 45.
Những người đã tiêm vaccine Sputnik có kháng thể trung hòa đặc hiệu.
Với biến thể Omicron.
Con số này ở những người đã tiêm vaccine Pfizer và BioNTech là 56.
Nga đã phải đối mặt với số ca mắc và tử vong do COVID-19 tăng mạnh.
Trong những tuần gần đây.
Đặc biệt, nước này đã liên tiếp lập kỷ lục về tỷ lệ tử vong trong nhiều ngày.
Hôm 9 tháng 2, nước này đã ghi nhận mức cao kỷ lục hàng ngày.
với 183.103 ca nhiễm mới kể từ khi đại dịch bùng phát đến nay.
Nga đã ghi nhận tổng cộng trên 337.
và ba mươi bảy ba trăm linh trường hợp tử vong
Mặc dù triển khai tiêm chủng đầu tiên trên thế giới.
Từ hơn một năm trước và phân phối vaccine rộng rãi.
Chỉ hơn một nửa dân số Nga đã tiêm chủng đầy đủ.
Chiến dịch tiêm chủng của quốc gia này đã gặp nhiều khó khăn.
Do người dân vẫn do dự về vaccine.
Trong khi đó, nhà chức trách nhiều lần đưa ra bằng chứng cho thấy.
Tiêm phòng là cách tốt nhất để phòng ngừa bệnh nặng và tử vong do.